Thưa quý vị, sự thay đổi mạnh mẽ của công nghệ số đã góp phần thay đổi diện mạo báo chí hiện đại.
Chính vì vậy, các cơ quan báo chí lớn của nước ta trong nhiều năm qua thì đã có những bước chuyển mình.
Để cập nhật xu hướng báo chí mới.
Chuyển đổi số trong báo chí thì đã trở thành một khái niệm quen thuộc.
Nó không chỉ góp phần thay đổi góc tiếp cận khán giả.
Mà từ đó còn phát huy tối đa vai trò của thông tin, vai trò của những phóng viên, biên tập viên trong giai đoạn hiện nay.
Nghe phát thanh, không cần bắt sóng FM, đã có công nghệ số.
Xem truyền hình không cần TV, bởi nay đã có công nghệ số.
Đọc báo, tra cứu thông tin, chỉ cần có từ khóa vì đã có công nghệ số.
Chuyển đổi số, xu hướng mới của báo chí hiện đại.
Trong thời đại công nghệ, báo chí cũng không nằm ngoài sự phát triển mạnh mẽ đó.
Gần một thế kỷ trôi qua, nền báo chí cách mạng Việt Nam đã có những sự thay đổi vượt bậc.
Để đáp ứng yêu cầu của công chúng đương đại.
Thông xã Việt Nam phát triển qua rất là nhiều cái quá trình.
Chúng tôi đều định vị.
Mình là cái ngân hàng tin tức, chúng ta có thông tin số thì chúng ta mới có các cái cơ sở dữ liệu.
Từ các cơ sở dữ liệu thì chúng ta mới phân tích các cơ sở dữ liệu đấy.
Hoặc chúng ta tập hợp các cơ sở dữ liệu đấy.
Thì tạo ra được những cái cơ sở dữ liệu mà bạn đọc quan tâm.
Tôi vẫn có một cái phần vẫn duy trì lại bằng những cái hình thức thông tin truyền thống.
Bởi vì chúng tôi vẫn biết là ở đó vẫn có một lượng công chúng.
Một lượng khách hàng vẫn quan tâm đến sản phẩm truyền thống đó.
Bên cạnh cái việc phát triển các cái sản phẩm.
Không chỉ trong lĩnh vực xuất bản và thông tấn.
Truyền hình hiện đại đã xuất hiện trên các nền tảng số như.
Ứng dụng mạng xã hội Facebook, TikTok, YouTube.
Giờ đây khán giả sẽ không còn phải ngồi chờ đợi trước màn hình vô tuyến.
Mà có thể xem truyền hình trên nhiều thiết bị.
Thay đổi từ cách xây dựng nội dung đến cách thể hiện.
Khán giả truyền hình sẽ dễ dàng tiếp cận thông tin.
Một cách mới mẻ, ngắn gọn và thú vị nhất.
Các phóng viên bây giờ là phóng viên đa nhiệm.
Làm cả sản xuất.
Các chương trình cho TV truyền thống.
Và sản xuất các chương trình cho các nền tảng số.
Phóng viên cũng đòi hỏi cũng phải thay đổi rất là nhiều.
Sẽ phải là tìm hiểu xem là.
Cái chương trình đó được phản hồi.
Từ khán giả nào qua các nền tảng số.
Các nền tảng mạng xã hội.
Không phải là các nền tảng phân phối chủ lực của Đài Truyền hình Việt Nam.
Vì đây là những cái nền tảng mà xuyên quốc gia.
Vì vậy cho nên có những cái rủi ro sự an toàn về an ninh.
Đó là cái điều mà chúng tôi luôn luôn phải cân nhắc, phải đánh giá.
Trong cuộc cách mạng thông tin của kỷ nguyên số.
Dù vẫn còn nhiều những khó khăn thách thức.
Nhưng báo chí Việt Nam đương đại.
Đã thể hiện được sứ mệnh lịch sử của mình.
Sự phát triển mạnh mẽ đó.
Sẽ xây dựng một nền báo chí cách mạng.
Hiện đại, tiếp tục đưa tiếng nói của Đảng.
Nhà nước đến gần hơn với nhân dân.
Đưa mong muốn của nhân dân.
Trong mọi mặt đời sống xã hội.
Tới các cấp chính quyền.
Từ đó phát huy tối đa vai trò của báo chí.
Đóng góp vào công cuộc bảo vệ.
Xây dựng và phát triển đất nước. Thì chúng tôi cũng mong muốn là tất cả những người làm báo, có cả bạn và có cả tôi, chúng ta sẽ luôn luôn được cập nhật nhiều những cái kiến thức mới để đáp.